Sạch chứ không phải như một lần mà tự ý ai muốn cho gì cho ăn, nhiều khi thuốc lậm thuốc, còn bây giờ theo cái hướng dẫn.
Cũng như hướng dẫn đó là vô chính quyền qua chỗ mà nhà thuốc đồ tới bên cái sư đó vô là mình cho ăn theo cái khuyến cáo.
Nó không lậm mà kháng sinh.
Ngành hàng ếch xuất hiện sớm hơn cá sặc rằn.
Tuy cũng trải qua nhiều khó khăn thử thách bước đầu.
Nhưng giờ đây ngành hàng ếch đang đi vào ổn định.
Với diện tích nuôi bình quân giao động từ 40 đến 60 hectare, tương đương 20 đến 35 triệu con.
Thu hoạch ước đạt 3.000 tấn mỗi năm.
Với giá ếch thương phẩm giao động từ 30.000 đến 40.000 đồng một ký, giá thành sản xuất 28.000 đồng một ký.
Theo đó, mô hình đang mang lại hiệu quả kinh tế khá cao.
Đó là thu nhập lúc đó là 1.000 con ếch.
Chúng ta sẽ có một lợi nhuận là khoảng từ 1,5 triệu trở lên.
Con là nó sẽ ra 15 triệu, mà nếu ai nuôi 50.000 con có thể lời bạc trăm triệu.
Thì cái thời điểm đó là cách.
Đây khoảng 4-5 năm là cái thời điểm đó bà con ở đây là phải nói là nhờ cái con ếch đó.
Cái nghề này nuôi phải đam mê nuôi mới được.
Tại vì nó lúc nó lên lúc xuống, lúc thăng trầm này kia, đeo theo á, mình thấy là khả năng mình gỡ được nhiều.
Thứ hai nó đợt hay đợt lỗ nhưng mà bao đợt sau nó lời mình sẽ kéo lại.
Với hai nữa mình nuôi tận dụng đất nhà mình nuôi có ao nữa.
Mình tận dụng cái đầu khu nguồn khu mình cá.
Chứ có nào nguyên cái năm mình làm kiếm cái ao cá cũng được 200 mấy chục triệu.
Rồi cái ngoài chi phí ngoài nữa năm mình kiếm khoảng 300.
Từ chuyển biến tích cực về tư duy làm nông nghiệp của lãnh đạo tỉnh Đồng Tháp.
Của quyện Tháp 10 cũng như nhân dân, đồng thời kết hợp chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Theo đó góp phần tăng gia sáng tạo trong sản xuất, tạo nhiều mô hình kinh tế hiệu quả.
Đồng thời đã góp phần đưa nâng cao thu nhập bình quân tăng trên 41 triệu đồng một người một năm.
Theo đó kéo giảm tỷ lệ hộ nghèo xuống còn mức 4.
Là hết sức là vô cùng là sung sướng.
Thứ nhất là đi đâu nhà là khác.
Bây giờ kiếm một cái nhà lá như hồi xưa đâu phải dễ kiếm đâu.
Là từ cái đâu mà có, từ cái chỗ là mà ruộng khoa học kỹ thuật mình nắm bắt được.
Cái khoa học đó mình áp dụng cái đó được thì mình có đồng lãi, đồng lời, đồng dư.
Mới cất cái nhà khang trang vậy.
Đến nay, toàn quyện Tháp 10 tỉnh Đồng Tháp đã có 9 trên 12 xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Góp phần thay đổi diện mạo nông thôn của một quyện thuần nông.
Cũng như ngày càng nâng cao đời sống vật chất tinh thần của người dân.
Riêng từ năm 2015 đến nay, bằng sự nỗ lực và quyết tâm cao của cả hệ thống chính trị.
Bằng sự đồng thuận của nhân dân toàn quyện, Tháp 10 đã làm mới trên 480 km đường giao thông.
Cây cầu kiên cố, thắp sáng đèn đường gần 260 km, sửa chữa trên 1.600 căn nhà đại đoàn kết.
Một thành công đáng trân trọng phải kể đến tinh thần đoàn kết giữa đảng, chính quyền với nhân dân ngày càng thắt chặt.
Trên cái tinh thần là chúng ta tập trung toàn lực.
toàn khả năng cho cái sự nghiệp nông thôn mới.
Với cái tinh thần trách nhiệm cao đó thì toàn hệ thống chính trị.
Chúng ta có những cái nghị quyết để ban hành trong cái xây dựng nông thôn mới.
Những cái phân công từng cấp, từng cơ quan trong cái triển khai nhiệm vụ.
Rồi chúng ta lại phân công từng đồng chí, từng cán bộ.
Phụ trách từng cái địa bàn.
Ở trong huyện để chúng ta triển khai cái tinh thần.
Và với cái tinh thần phân công như vậy thì từng cán bộ đảng viên.
Người ta sẽ tiếp thu, ghi nhận những ý kiến của tất cả người dân.
Và phản ảnh lại cho huyện ủy, ủy ban.
Để chúng ta kịp thời có những cái giải pháp chỉ đạo điều hành.
Thì bây giờ cảm nhận mình là sung sướng, nghe mang máng gì đó.
Huyện Tháp Mười năm nay.
Sẽ là được công nhận là cái huyện nông thôn mới.
Trong đó có bản thân mình đó thì mình hết sức là mừng và phấn khởi.
Bên cạnh đó, vấn đề tiếp tục đổi mới, cải cách thể chế.
Đẩy mạnh cải cách thủ tục hành chính, hiện đại hóa nền hành chính.
Nâng cao năng lực cán bộ công chức, nâng cao hiệu quả quản lý của bộ máy nhà nước.
Đáp ứng yêu cầu phát triển kinh tế xã hội trong tình hình mới.
Cũng là một nội dung quan trọng xuyên suốt.
Được thực hiện trong quá trình xây dựng và phát triển của quyện.
vào đầu năm hai nghìn mười chín
Theo kết quả xếp hạng chỉ số cải cách hành chính của Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Tháp.
Quyện Tháp 10 đứng thứ 6 trên 12 quyện thị xã và thành phố của tỉnh.
Với 79,81 điểm, tăng 8,99 điểm và tăng 6 bậc so với năm 2000.
Đồng thời, trong các chỉ số thành phần để làm tiêu chí xếp hạng cải cách hành chính.
Huyện Tháp 10 đứng đầu về xây dựng và nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ công chức viên chức.
Chỉ số 97,68%. Sau một quá trình xây dựng nông thôn mới thì cái sự phát triển về nhận thức cũng như việc làm, đặc biệt là trong cái quan hệ đối với người dân cũng được.